Văn phòng Ủy ban Nhân dân tỉnh Nam Định vừa thông báo biện pháp kiểm soát người ra vào tỉnh từ giờ ngày 16 tháng 10.
Người tỉnh ngoài vào Nam Định không phải xuất trình kết quả xét nghiệm sars cov hai.
Theo đó, người đến từ vùng cấp độ 4, vùng đỏ hoặc khu vực phong tỏa phải thực hiện nghiêm quy định hạn chế đi lại của chính phủ.
Trường hợp vào tỉnh nếu đã tiêm đủ hai mũi vaccine thì cách ly tại nhà 7 ngày.
Sau đó tiếp tục theo dõi sức khỏe 7 ngày và phải xét nghiệm hai lần vào ngày thứ nhất và ngày thứ bảy.
Người chưa tiêm hoặc tiêm vaccine mũi hai chưa qua 14 ngày phải cách ly tập trung 7 ngày.
Sau đó tiếp tục cách ly tại nhà 14 ngày, xét nghiệm ba lần vào ngày thứ nhất, thứ bảy và thứ 14.
Đối với trường hợp người già yếu, bệnh lý nặng, trẻ nhỏ cần có người chăm sóc.
Áp dụng cách ly y tế tại nhà hoặc cơ sở y tế 14 ngày.
Sau đó, tiếp tục theo dõi sức khỏe 7 ngày, thực hiện xét nghiệm 3 lần vào ngày thứ nhất, thứ bảy và thứ 14.
Những người đến từ vùng cấp độ 3, vùng cam và vùng cấp độ 2, vùng vàng.
Nếu tiêm đủ hai mũi vaccine.
Chỉ cách ly tại nhà 7 ngày, xét nghiệm hai lần vào ngày thứ nhất và ngày thứ bảy.
Người chưa tiêm hoặc tiêm mũi hai chưa qua 14 ngày.
Phải cách ly tại nhà 14 ngày, xét nghiệm ba lần vào ngày thứ nhất, thứ bảy và thứ 14.
Còn lại những người đến từ vùng cấp độ 1, vùng xanh chỉ cần tự theo dõi sức khỏe 14 ngày.